Bộ Xây dựng đã công bố quyết định phê duyệt điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng thủ đô Hà Nội đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Theo quy hoạch, tỷ lệ đô thị hóa của vùng thủ đô Hà Nội đến năm 2030 sẽ đạt khoảng 55 đến 60%, dân số đạt khoảng 21 đến 23 triệu người.
Phạm vi vùng thủ đô Hà Nội gồm toàn bộ ranh giới của thủ đô Hà Nội và 9 tỉnh xung quanh là Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Hải Dương, Hưng Yên, Hà Nam, Hòa Bình, Phú Thọ, Thái Nguyên và Bắc Giang.
Với sự góp mặt của ba tỉnh Phú Thọ, Thái Nguyên, Bắc Giang, diện tích vùng thủ đô đã được mở rộng so với quyết định được phê duyệt năm 2008, từ hơn 13.000 km² lên trên 24.300 km².
Quy hoạch được xác lập với định hướng đáp ứng.
Các yêu cầu phát triển, công tác quản lý quy hoạch và đầu tư xây dựng vùng thủ đô Hà Nội có sự phân công, hợp tác, chia sẻ và liên kết giữa các địa phương trong vùng.
Không chỉ thay đổi về quy mô, diện tích, quy hoạch điều chỉnh đã có những thay đổi nhằm phát huy và nâng tầm những định hướng đã xác định trước đây.
Cái mô hình chuyển động giữa một cái vùng mà mang cái mô hình là đô thị đối trọng và đô thị vệ tinh, đô thị hạt nhân, đô thị đối trọng thì được chuyển thành ra một cái chùm đô thị lớn hơn.
Và đặc biệt là trong tương lai lâu dài sau 2010 sẽ chuyển thành ra cái mô hình là tích hợp, vẫn có đa cực nhưng mà tích hợp với nhau để các tỉnh phát triển đồng bộ cùng với Hà Nội.
Tích hợp vào, thậm chí rằng là cũng không còn cái biên giới hành chính, không còn cái ranh giới hành chính nữa để mà có thể phát huy tốt nhất.
Sẽ chỉ là cái chuỗi liên kết kinh tế chứ không có là tỉnh này tỉnh kia.
Quy hoạch được điều chỉnh cũng đã xác định những mục.
Tiêu quan trọng là đảm bảo phân bổ nguồn lực quốc gia có hiệu quả, hạn chế những mặt trái của quá trình đô thị hóa đến môi trường sống, tác động của biến đổi khí hậu nhằm xây dựng vùng phát triển thịnh vượng và có môi trường bền vững.